Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết tính đến 12 giờ 30 phút ngày hôm nay có 1.196 ca mắc mới, tất cả đều là ca ghi nhận trong nước. Cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh là 971 ca, Tiền Giang 115 ca, Đồng Tháp 91 ca, trong đó 1.095 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa. Và tính đến 12
Giờ 30 phút ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 34.656 ca ghi nhận trong nước và 1.949 ca nhập cảnh.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 9.553 ca.
Tổng cộng đã thực hiện tiêm chủng 4 079 66 liều vaccine phòng covid mười chín.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an tổ chức cuộc họp trực tuyến.
Về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 với công an các đơn vị địa phương.
Ở phía Nam.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì cuộc họp.
Địa bàn phía Nam thời gian vừa qua, tình hình cấp độ dịch bệnh ở mỗi địa phương tuy khác nhau.
Nhưng đều có nguy cơ bùng phát với số ca bệnh thường xuyên tăng cao và diễn biến phức tạp.
Tỉnh thành phía Nam từ Bình Thuận trở vào có nhiều địa phương là trung tâm kinh tế thương mại.
Của cả nước, tập trung nhiều khu chế xuất, khu công nghiệp.
Tình hình dịch bệnh phức tạp với nhiều ổ dịch, nhiều nguồn lây, gây hậu quả nặng nề.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Vũng Tàu đã áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ. Trong bối cảnh này thì bất cứ chỗ nào chúng ta cũng

Một phần chúng ta các đơn vị chúng ta cũng phải chủ động để bố trí làm sao sẵn sàng khi có dịch xảy ra. Phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu công an các tỉnh thành.
Phải thường xuyên cập nhật các báo cáo hàng ngày tình hình dịch bệnh cho Bộ Chỉ huy tiền phương.
Nhận báo cáo vào lúc 16 giờ hàng ngày. Ngoài ra, với các tình hình đột xuất bất ngờ.
Phải báo cáo bằng các phương tiện thông tin liên lạc nhanh nhất cho Bộ Chỉ huy tiền phương.
Không cần đợi văn bản. Lãnh đạo công an các địa phương chịu trách nhiệm trước lãnh đạo Bộ Công an.
Nếu để xảy ra dịch bệnh trong đơn vị. Đề nghị là.

phải thường xuyên cập nhật các báo cáo hàng ngày tình hình dịch bệnh cho bộ chỉ huy tiền phương

Bên cạnh việc bám sát chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, tập trung nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc gia, an toàn xã hội.
Công an các tỉnh còn chủ động, tích cực triển khai đồng bộ nhiều biện pháp, góp phần kiềm chế sự lây lan dịch COVID-19 trong cộng đồng.
Dù bất cứ hoàn cảnh nào, mỗi cán bộ chiến sĩ luôn sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng là người chiến sĩ công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng Ban Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đến thăm và động viên cán bộ chiến sĩ làm việc tại chốt chống dịch trên địa bàn thành phố.
Tại mỗi chốt trạm kiểm dịch, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cùng ban giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tặng quà và gửi lời cảm ơn.
Đến các cán bộ chiến sĩ đang làm việc tại đây. Động viên cán bộ chiến sĩ tiếp tục quyết tâm vượt qua mọi khó khăn vất vả.
Đồng hành cùng thành phố ngăn chặn nguy cơ dịch.
Bệnh lây lan từ các địa phương vào thành phố Hồ Chí Minh.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu các lực lượng trực chốt tích cực tuyên truyền, vận động để người dân nâng cao ý thức phòng chống dịch COVID-19.
Tăng cường công tác kiểm soát người và phương tiện ra vào địa bàn quản lý, đảm bảo trực 24 trên 24 giờ.
Yêu cầu Công an thành phố Hồ Chí Minh trang bị đầy đủ các thiết bị bảo hộ cho lực lượng tham gia trực chốt, chăm lo bữa ăn cho lực lượng chống dịch.
Đại diện lực lượng làm nhiệm vụ trực tại các chốt kiểm soát cảm ơn sự quan tâm, chia sẻ.
Động viên của lãnh đạo Bộ Công an, Ban Giám đốc Công an Tp Hcm.
Đây sẽ là nguồn động lực để cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát phòng chống dịch hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp với các lực lượng chức năng khác triển khai 22 chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19.
Tại các cửa ngõ lớn ra vào của thủ đô.
Việc lập các chốt này để kiểm soát toàn bộ lưu lượng phương tiện vận tải hành khách gắn với di biến động.
Của lực lượng lao động.
Và người dân giao thương giữa Hà Nội và các tỉnh thành phố khác, đặc biệt là các tỉnh thành phố đang có dịch.
Nhưng không gây ách tắc phương tiện vận tải, duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh ở mức cao nhất trong điều kiện dịch bệnh.
Đây là một trong 22 chốt kiểm dịch tại cửa ngõ từ Bắc Ninh, Bắc Giang về Hà Nội.
Nằm trên tuyến quốc lộ 18, đoạn qua km 8+100.
Ngay từ 6 giờ sáng, các lực lượng chức năng đã có mặt để cắm chốt làm nhiệm vụ.
Trong đó, đặc biệt chú ý các phương tiện từ các khu vực có dịch.
Cái đấy là đương nhiên là rất tốt và nó sẽ hiệu quả để nhà nước mình kiểm soát được cái dịch cho tốt, không bị bùng phát.
Còn tại chốt kiểm dịch số 2, tại khu vực trạm thu phí Pháp Vân Cầu Rẽ.
Một số phương tiện vận tải đến từ Hà Nam, Quảng Nam đã phải quay đầu theo đúng quy định của thành phố.
Ngoài ra, theo các cơ quan chức năng, tại mỗi điểm chốt sẽ chủ yếu dừng các phương tiện vận tải hành khách.
Tất cả hành khách và lái xe sẽ được kiểm tra và khai báo y tế.
Đồng thời sẽ lấy mẫu test nhanh ngẫu nhiên hành khách và lái xe trên các chuyến xe khách.

Lập tức là tổ trưởng chia ca, chia làm 4 ca. Năm ngoái chúng tôi cũng có như thế rồi, năm nay cũng dính là cái F0 phải nói rất sợ. Cho nên là ai được phân công đâu là phải ngồi trông ráo riết và quyết liệt chứ không để cho một người nào lọt ra khỏi cái ngõ này.
Theo thống kê trên phần mềm tờ khai y tế, tính từ ngày 23 tháng 6 đến ngày 7 tháng 7, Hà Nội có khoảng trên 6.000 người về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Với những trường hợp này, Hà Nội đã yêu cầu các quận, huyện, thị xã xét nghiệm toàn bộ, truy vết kịp thời những trường hợp có nguy cơ nhiễm covid mười chín.
Hiện công tác lấy mẫu xét nghiệm được thực hiện 3 lần vào ngày đầu, ngày thứ ba và ngày thứ sáu trong thời gian cách ly y tế tại nhà.
Trước đó, Hà Nội yêu cầu người về từ tp hcm thực hiện cách ly tại nhà và theo dõi trong vòng 14 ngày.
Tôi từ Sài Gòn, từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội là ngày 26 tháng 6 năm 2021.
Nói chung là trước khi chúng tôi lên sân bay thì chúng tôi đã khai báo y tế.
Và khi đặt chân về Hà Nội thì chúng tôi đã kịp thời khai báo y tế.
Và cán bộ y tế phường cũng đã gọi điện hỏi thăm và nhắc nhở.
Thì chúng tôi cũng thực hiện đúng là tròn 14 ngày chúng tôi không đi đâu cả.
Hiện mỗi ngày, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội sẽ cung cấp danh sách người đi về từ vùng dịch đến các quận, huyện, thị xã để thực hiện giám sát dịch theo quy định.
Hà Nội cũng chỉ đạo tăng cường công tác giả soát, lấy mẫu kịp thời.
Trên cơ sở đó khoanh vùng, sàng lọc và phát hiện sớm được những trường hợp nghi ngờ, tránh lây lan ra cộng đồng.
hà nội trung tâm kiểm soát bệnh tật tp hcm
Thuộc xã Thanh Thịnh, huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng đã phát hiện Phạm Xuân Tài điều khiển xe ô tô mang theo số lượng lớn ma túy.
Bố trí lực lượng thành nhiều lớp, tổ chức chốt chặn bắt quả tang đối tượng.
Quá trình bắt giữ, đối tượng đã cố thủ trong xe, trên tay cầm sẵn khẩu súng quân dụng lên đạn, sẵn sàng chống trả lại lực lượng vây bắt.
Tuy nhiên nhờ chủ động bố trí chiến thuật chặt chẽ, các tổ công tác đã nhanh chóng tiếp cận, đập vỡ kính lái, khống chế kịp thời.
Tước vũ khí và bắt giữ đối tượng, thu giữ tăng vật đảm bảo an toàn cho cán bộ tham gia và người dân.
Các giải bóng đá lớn luôn là niềm mong chờ của người hâm mộ, nhưng đây cũng là cơ hội gia tăng hoạt động của các đối tượng tội phạm cờ bạc.
Khi mà giải vô địch bóng đá châu Âu Euro 2021 diễn ra cho đến khi kết thúc, hàng loạt đường dây cá độ vừa bị triệt phá.
Tại thành phố Hải Phòng, công an quận Lê Trân vừa tạm giữ hình sự 8 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Qua hình thức cá độ bóng đá với số tiền cá độ lên đến trên 200 tỷ đồng.
Qua công tác nắm tình hình, công an quận Lê Trân đã phát hiện đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua hệ thống trang web quốc tế bóng88.com.
Quy mô lớn theo 4 cấp độ: siêu tổng, tổng đại lý, đại lý, con bạc, với sự tham gia của nhiều người và hoạt động mạnh trong thời gian diễn ra giải vô địch bóng đá châu Âu.
Công an quận Lê Trân phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ đồng loạt đột kích và bắt giữ 12 đối tượng tại địa bàn các quận Lê Trân, Hải An, huyện Kiến Thụy và Thủy Nguyên.
Qua điều tra ban đầu, công an xác định các đối tượng đã sử dụng trang web quốc tế bóng88.com đánh bạc và tổ chức đánh bạc với tổng số tiền trên 200 tỷ đồng.
Căn cứ tài liệu chứng cứ, công an quận Lê Trân đã tạm giữ hình sự 8 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet với số tiền mà các con bạc tham gia giao dịch cá độ là hơn 1 tỷ đồng cũng vừa bị công an thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa triệt phá.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Sầm Sơn xác định cầm đầu đường dây cá độ bóng đá này là hai đối tượng gồm Lê Nhật Anh, Nguyễn Ngọc Cường.
Quá trình điều tra, công an thành phố Sầm Sơn phát hiện ngay khi vòng chung kết giải bóng đá Euro 2020 và giải vô địch bóng đá Nam Mỹ 2021 khởi tranh.
Hai đối tượng nói trên đã lập nhóm nick Facebook với tên miền là câu lạc bộ golf Đồng Mô và câu kết với trang web mobile v 22.
3344 com để tổ chức cho các đối tượng trên địa bàn thành phố Sầm Sơn đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Từ đầu mùa giải Euro 2020 và giải vô địch bóng đá Nam Mỹ 2021, hai đối tượng nói trên đã tổ chức cho hàng chục đối tượng khác trên địa bàn thành phố Sầm Sơn thiết lập một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet và thu lời bất chính hàng trăm triệu đồng một ngày.
Theo tài liệu ban đầu, tổng số tiền các đối tượng đã tham gia cá cược là hơn 1 tỷ đồng.
Đến thời điểm này, công an thành phố Sầm Sơn đã bắt tạm giam hai đối tượng chính trong đường dây đánh bạc này và đang điều tra làm rõ hành vi đánh bạc của hàng chục đối tượng khác.
Trong phần tiếp theo, mời quý vị cùng đến với những tin tức đáng chú ý trong bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam. Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản
Tin nhịp sống 24/7. Kính thưa quý vị, trong 24 giờ qua, thông tin về tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Và bên cạnh sự nỗ lực căng mình chống dịch của ngành y tế và các lực lượng chức năng.
Thì hai thông tin đang được người dân thành phố rất quan tâm, đó là quyết định thí điểm cách ly F0, F1 tại nhà và nguồn cung thực phẩm cho người dân như thế nào.
Sở Công Thương Tp Hcm thì liên tục khẳng định hệ thống cung ứng hàng hóa của thành phố vẫn đang đảm bảo nhu cầu của người dân.
Siêu thị Mega MM Market An Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, lượng người dân xếp hàng từ sáng sớm rất đông.
Với yêu cầu hạn chế số lượng mỗi lần mua sắm, không ít người dù đợi nhiều tiếng đồng hồ cũng phải quay về.
Cảnh tượng này diễn ra tại hầu như tất cả hệ thống siêu thị tại thành phố Hồ Chí Minh trong ngày hôm nay, ngày 14 tháng 7, từ các trung tâm lớn đến siêu thị mini.

Với lượng người mua đổ về mỗi lúc một đông, siêu thị Emart quận Gò Vấp đã phải tạm đóng cửa 3 tiếng để nhập hàng và kiểm soát hoạt động mua sắm theo yêu cầu chống dịch.
ba tiếng để nhập hàng và kiểm soát hoạt động mua sắm theo yêu cầu chống dịch
Hệ thống Co.opmart cho biết mỗi ngày có 600 xe vận chuyển hàng có tải trọng từ 2 đến 5 tấn.
Lấy hàng từ các tỉnh Lâm Đồng, Long An, Tiền Giang, Vĩnh Long, Bình Phước, Bình Dương, Vũng Tàu, Đồng Nai.
để cung ứng thực phẩm cho thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, khó khăn hiện nay là lượng nhân viên chỉ còn 1/3 do thực tế phong tỏa nhiều khu dân cư.
Tuy nhiên, các siêu thị cũng cho biết dù nhân sự nhiều hơn cũng khó khăn trong đáp ứng nhu cầu mua sắm đột biến 5 ngày qua.
Bởi nhân sự vừa phục vụ khách trực tiếp đông hơn nhiều lần.
Vừa phải xử lý các đơn hàng online.
Hệ thống Mega MM Market cho biết từ ngày đầu thành phố Hồ Chí Minh áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Lượng thực phẩm vận chuyển về đã tăng lên gấp 5 lần.
Tuy nhiên, tình trạng thiếu hụt cục bộ vẫn diễn ra vì nhiều nguyên do.
Xảy ra những cái việc trữ hàng cục bộ dẫn đến cái việc là những cái sản lượng về rau trái cây.
Đã bị thiếu cục bộ ở trên các hệ thống trung tâm thương mại.
Ở tại các chốt trạm kiểm soát ở các đầu ngõ của đường vào thành phố.
Có rất là nhiều những cái xe giao hàng đã bị ách tắc ở đây.
Với những cái điều kiện mới mà bên phía Sở Giao thông Công chính đã đưa ra.
Rất mong là các ban ngành chức năng sẽ tạo điều kiện.
Thứ nhất là cho tất cả những cái xe tải hàng hóa chở những cái mặt hàng thiết yếu.
Đi tới những cái trung tâm thương mại, đặc biệt là MM Mega Market Việt Nam.
Thứ hai là tạo điều kiện cho những nhân viên làm trong lĩnh vực dịch vụ, đặc biệt là siêu thị như chúng tôi.
Có điều kiện được đi làm để hỗ trợ và vận hành.
Hệ thống siêu thị cung cấp hàng hóa thiết yếu cho người dân.
Yêu cầu 171 trên 234 chợ phải đóng cửa đang tạo áp lực cho các siêu thị.
Sở Công Thương tp hcm vừa rồi đã có công văn khẩn.
Gửi đến thành phố Thủ Đức và các quận huyện về phương án mổ một phần chợ truyền thống.
Theo đó, từ 2 đến 10 tiểu thương bán rau củ quả được cho phép bán trong các quy định phòng chống dịch.
Bên cạnh những giải pháp cởi trói thêm cho chợ truyền thống.
Thì Sở Công Thương cũng đẩy mạnh mô hình bán hàng lưu động, hàng đồng giá để hỗ trợ người dân mua sắm.
Ngay sau khi xảy ra tình trạng trên, theo thông tin mới nhất thì lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Đang xem xét mở lại chợ truyền thống và cung cấp chủ yếu hai mặt hàng là thịt cá và rau củ quả.
Và yêu cầu Sở Công Thương thống nhất cách thực hiện để sớm triển khai thí điểm tại các địa phương.
Và đảm bảo nhu cầu cho người dân.
Và kính thưa quý vị, xin được chuyển sang thông tin về thí điểm cách ly F0, F1 tại nhà.
Và đây là một quyết định khá là quan trọng.
Và ý kiến của Sở Y tế cũng như là người dân thành phố về thông tin này như thế nào?
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Ngành y tế thành phố cũng đã có những cái chuẩn bị, những cái cân nhắc để làm sao mà chúng ta có thể cách ly tại nhà.
Các cái bước triển khai thì chúng ta cũng phải theo cái hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tuy nhiên với tinh thần là đây là những cái việc mà có thể nói là mới.
Thành ra là lãnh đạo thành phố cũng yêu cầu ngành y tế triển khai quận huyện về các quận huyện.
Nhưng mà căn cứ vào điều kiện thực tế.
Thì chúng ta trước hết là phải đảm bảo những cái yếu tố đảm bảo an toàn cho người trong nhà, cho cộng đồng.
Tôi thấy cái việc mà thí điểm F0 hoặc là F1 của thành phố ở nhà là tại nhà thì cái việc làm này là rất là cần thiết.
Tại vì nếu mà người ta ở nhà người ta sẽ cảm thấy thoải mái hơn.
Nhưng mà với điều kiện là bên Sở Y tế và cơ quan hữu quan thành phố là phải có cái cách.
Ví dụ như ban hành cái bộ quy chuẩn nào đó đó.
Thì để những người ở trong khu dân cư xung quanh cái nhà mà cách ly F0 thì họ sẽ cảm thấy an toàn hơn.
Chung cư tôi đã từng bị tạm thời phong tỏa do mắc Covid-19.
Và bản thân tôi cũng thực hiện nghiêm là việc tuân thủ là không ra ngoài đường.
Do đó nếu mà trường hợp mà F0 cách ly tại nhà thì nó cũng là một vấn đề dễ cho người dân.
Nếu người ta đã từng rơi vào trường hợp như thế và cần thiết nữa là phải có sự hướng dẫn cụ thể.
Những tiêu chuẩn y tế của Bộ Y tế đối với những trường hợp F0 để người dân chấp hành theo.
Ứng dụng một cái phần mềm để làm sao mà giám sát cái sự tuân thủ của người được cách ly.
Kính thưa quý vị, để triển khai thực hiện việc thí điểm những trường hợp F0, F1 nào sẽ được cách ly tại nhà.
Sau đây là những thông tin người dân cần biết.
Về quy định đối với.

Tại khu vực có nguy cơ rất cao.
F1 không đủ điều kiện theo tiêu chí của Bộ Y tế để cách ly tại nhà thì chuyển cách ly tập trung.
Xét nghiệm RT-PCR ngày 7 thay vì ngày 14 như trước đây.
Nếu âm tính thì xem xét chuyển về cách ly tại nơi lưu trú.
F1 đủ điều kiện theo tiêu chí của Bộ Y tế thì được cách ly tại nhà.
Nhà cách ly F1 phải có biển báo bên ngoài, có hàng rào mềm ngăn cách.
Toàn bộ thành viên trong nhà, gia đình không được phép đi ra ngoài.
Tại khu vực có nguy cơ cao.
Áp dụng cách ly các trường hợp F1 tại nhà theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Nếu tất cả hoặc nhiều thành viên trong nhà, gia đình được xác định là F1.
Thì có thể xem xét thực hiện cách ly tất cả các thành viên tại nhà.
Tại các khu vực khác.
Áp dụng cách ly các trường hợp F1 tại nhà theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Về cách ly điều trị f tại nhà.
Đối với trường hợp không triệu chứng đang điều trị tại bệnh viện.
Nếu xét nghiệm RT PCR ngày 10 có kết quả âm tính hoặc còn dương tính nhưng tải lượng virus thấp.
Thì chuyển về cách ly tại nhà nếu đảm bảo điều kiện an toàn.
Phòng chống lây nhiễm.
Tiếp tục xét nghiệm RT PCR tại nhà vào ngày thứ 14 và 28.
Triển khai thí điểm cách ly F1 tại nhà đối với trường hợp không triệu chứng.
Cho thí điểm áp dụng với F là nhân viên y tế khi có đủ điều kiện tương tự F1.
Tự theo dõi về tình trạng sức khỏe.
Báo cáo với cơ quan theo dõi y tế hàng ngày và thực hiện xét nghiệm theo quy định.
Trước thông tin nhiều chốt giám sát người dân và đi lại giữa các quận huyện.
Trên địa bàn tp hcm đã đồng loạt được gỡ bỏ.
Công an tp Hcm vừa có phản hồi chính thức về vấn đề này.
Thay vì chỉ đứng chốt cố định như những ngày qua, Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Yêu cầu các lực lượng tăng cường tuần tra kiểm soát lưu động.
Khi không tuần tra kiểm soát lưu động thì các lực lượng sẽ trở về vị trí.
Tại các chốt trạm cố định của mình và thay đổi cái việc kiểm tra so với trước đây.
Bằng cách kiểm tra ngẫu.
Nhiên để phát hiện các trường hợp vi phạm các quy định của chỉ thị 16.
Thì việc thay đổi phương pháp kiểm tra này sẽ tăng cường hiệu quả hơn.
Cái việc kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm cũng như là không gây ùn ứ.
Tại các chốt trạm kiểm soát trên địa bàn thành phố.
Việc kết hợp tuần tra kiểm soát và duy trì các chốt trạm kiểm soát.
Vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch, nhắc nhở tuyên truyền xử lý.
Các trường hợp vi phạm chỉ thị 16.
Qua đó lực lượng công an còn nắm được tình hình an ninh trật tự trên địa bàn đảm trách.
Tiếp sau thành phố Hồ Chí Minh từ 0 giờ ngày 14 tháng 7.
Thành phố Vũng Tàu bắt đầu thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và sau đây là ghi nhận trong ngày đầu thực hiện giãn cách xã hội tại thành phố Biển.
Để đảm bảo các yêu cầu về giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Tại các cửa ngõ ra vào thành phố, lực lượng chức năng tiếp tục.
Siết chặt công tác kiểm soát người, phương tiện ra vào và tổ chức khai báo y tế.
Lãnh đạo công an thành phố Vũng Tàu cho biết, với sự tăng cường lực lượng từ công an tỉnh.
Tối ngày 13 tháng 7, các tổ công tác của lực lượng công an đã tổ chức tuần tra kiểm soát.
Để phòng chống tội phạm, đồng thời triển khai các biện pháp nhằm bảo đảm.
Để chỉ thị 16 được thực hiện một cách nghiêm túc trên toàn địa bàn.
Thì công an thành phố đã xây dựng cái kế hoạch triển khai các cái lực lượng.
Trong đó là phối hợp với các lực lượng cả quân sự, biên phòng và huy động các lực lượng trên địa bàn thành phố.
Thực hiện các nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch.
Tại khu vực trung tâm thành phố, nơi tập trung nhiều điểm sinh hoạt công cộng như công viên, bãi biển.
Các dịch vụ buôn bán, lực lượng công an phối hợp với bảo vệ dân phố liên tục tuần tra kiểm soát.
Nhằm kịp thời xử lý các trường hợp vi phạm.
Từ 0 giờ đêm hôm qua đến nay, đến giờ hiện tại thì về cơ bản là bà con nhân dân chấp hành rất là nghiêm.
Cái chỉ thị 16. Cá biệt thì từ sáng đến giờ là chúng tôi đã lập biên bản hai trường hợp vi phạm.
Là ra đường không có lý do chính đáng và sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tại địa bàn phường 11, nơi xuất hiện ổ dịch lớn nhất địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đến sáng nay, lực lượng công an tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng vận động người dân.
Đến trường tiểu học Phước Thắng trên đường Đô Lương để lấy mẫu xét nghiệm.
Hiện nay các hoạt động phòng chống dịch Covid-19 đang được ngành chức năng của thành phố Vũng Tàu.
Triển khai thực hiện khẩn trương và nghiêm túc.
Song song đó, với việc làm tốt công tác tuyên truyền, vận động trong những ngày qua.
Nên việc triển khai chỉ thị 16 được đại bộ phận người dân thực hiện nghiêm túc.